Tại Quảng Nam, đã hơn 4 ngày trôi qua, nhưng người dân huyện Bắc Trà My vẫn chưa hết bàng hoàng.
Khi nhớ lại trận sạt lở kinh hoàng làm 10 ngôi nhà bị vùi lấp vào ngày 5 tháng 11.
Không có chỗ ở và thiếu lương thực, đó là những vấn đề đang đặt ra mà các cơ quan chức năng.
Đang phải khẩn trương giải quyết nhằm ổn định đời sống cho đồng bào địa phương.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Khoảng 12 giờ trưa ngày 5 tháng 11 vừa qua, sau nhiều tiếng nổ lớn phát ra từ ngọn đồi.
Đã làm nhà cửa của bà con đồng bào Ca Dong ở thôn 5 xã Trà Bui lắc lư chao đảo.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng của xã Trà Bui đã kịp thời đến hiện trường.
Và đưa người dân ra khỏi nhà. Và trong khi lực lượng cứu hộ của xã vừa đưa được người cuối cùng ra khỏi nhà.
Thì cũng là lúc quả đồi sập xuống làm 10 ngôi nhà cùng nhiều tài sản bên trong.
Và một khối đất đá khổng lồ theo nước.
Cuốn ra sông. Vừa thấy nước chảy trong nhà nó chảy ra luôn, nước chảy vô nhà là trôi nhà luôn, đi luôn.
May mà nếu mà không ra không kịp là bị thiệt mạng hết ba người.
Anh em tới hiện trường và tới nơi á, thì bắt đầu anh em là vô cứu trước là chỗ nhà của anh Hùng.
Anh Hùng xong xuôi là anh em vừa vác hết gia tài của nhà anh Hùng ra là để lại nhà xây là trong vòng tích tắc khoảng là.
Chưa tới một phút đồng hồ là nghe tiếng động từ trên nổ là lùa hết tất cả nhà của dân.
Hôm đó bọn tôi là chạy lên là hô hang là dân là di dời cho dân.
Trận sạt lở núi kinh hoàng này không chỉ vùi lấp, cuốn trôi nhà ở mà tất cả tài sản, tiền bạc, cả đời người dân dành dụm được.
Giờ chỉ còn đống bùn đất.
Chính quyền địa phương đã đưa 90 hộ dân với hơn 300 nhân khẩu ở đây về điểm trường tiểu học xã Trà Bui để.

đợt mưa lũ lớn kéo dài đã đi qua nhưng nguy cơ sạt lờ núi kinh hoàng này không chỉ vùi lấp cuốn trôi nhà ở
Dập trên những ngọn đồi nên hiện tại còn hơn 300 người dân ở xã Trà Bui vẫn đang tá túc tạm tại các điểm trường trong xã.
Tới đây các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam sẽ tiến hành rà soát, sắp xếp lại các khu dân cư ở miền núi một cách hợp lý để tránh thiệt hại đáng tiếc xảy ra.
Tuy nhiên, điều trước hết bây giờ là chính quyền địa phương phải bố trí cho bà con có nơi ăn chỗ ở an toàn.
Và có chính sách hỗ trợ kịp thời để giúp bà con vượt qua khó khăn trong những ngày mưa bão.